Trong tối ngày 26 tháng 6, ngành y tế tp hcm đã tiến hành phong tỏa cách ly 17 tầng.
Thuộc tòa nhà Flemington, cao ốc Bảo Gia số 184 đường Lê Đại Hành, quận 11.
Vì phát hiện ca nghi mắc Covid-19.
Lực lượng chức năng phong tỏa tạm thời để phun khử khuẩn và điều tra dịch tễ.
Địa điểm này là nơi cư trú của một ca nghi mắc covid mười chín.
Người dân sinh sống tại các tầng tòa nhà nêu trên đã tạm thời được cách ly.
Cho đến khi có thông báo mới từ chính quyền địa phương.
Tòa nhà Flemington gồm 3 tháp A, B và C, cao 23 tầng.
Trong đó tháp A và tháp B là khu căn hộ cao cấp gồm 300 căn chung cư.
Và khu trung tâm thương mại Parkson.
Riêng tháp C là khu cao ốc văn phòng.
Cũng trong tối ngày 26 tháng 6, Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn cho biết.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn đã xuất hiện 19 ca bệnh Covid-19.
Và một số ca bệnh có liên quan đến các chợ khác.
Vì vậy chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn phải ngừng hoạt động.
Để hoàn chỉnh các phương án phòng chống dịch bệnh covid mười chín.